Trong khi đó, thì Đức cũng đang thay đổi các quy tắc nhập cảnh đối với Trung Quốc và trong tương lai sẽ yêu cầu du khách từ Trung Quốc ít nhất là phải xét nghiệm nhanh COVID-19 để nhập cảnh vào Đức.
Trong một tuyên bố ngày 5 tháng 1, Bộ trưởng Y tế Đức cho biết đội ngũ y tế Đức cũng sẽ tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên đối với du khách.
Với bất kỳ biến thể nào của SARS-CoV, cũng như việc mở rộng giám sát nước thải. Các biện pháp này được đưa ra theo khuyến cáo mà các quan chức Liên minh châu Âu EU đưa ra hôm 4 tháng 1.
Theo quan chức Đức, châu Âu đã thống nhất có phản ứng chung đối với tình hình dịch bệnh ở Trung Quốc trong bối cảnh Bắc Kinh đang thực hiện kế hoạch nới lỏng các hạn chế đi lại kể từ ngày 8 tháng 1, trong khi số ca mắc COVID-19 ở nước này đang tăng cao.
Theo Bộ Y tế Đức, giới chức sân bay Frankfurt hiện đã và đang tiến hành các biện pháp giám sát mẫu nước thải để theo dõi tình hình COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định kể từ khi dịch bệnh bùng phát, Bắc Kinh luôn duy trì liên lạc chặt chẽ với WHO.
Các chuyên gia nước này đã cung cấp thông tin cập nhật toàn diện về những diễn biến gần đây và các biến thể của COVID-19 ở Trung Quốc với cộng đồng quốc tế một cách kịp thời, công khai và minh bạch.